Trong khi cả thế giới đã dần thực hiện chiến lược sống chung với COVID-19.
Trung Quốc vẫn kiên định về kế hoạch không Covid của mình.
Vào ngày 4 tháng 4, giới chức Thượng Hải, thành phố lớn nhất Trung Quốc đã áp lệnh phong tỏa toàn thành phố.
Sau khi ghi nhận kỷ lục hơn 13.000 ca nhiễm mới trong ngày, trước đó dù đã siết chặt kiểm soát.
Thành phố 26 triệu dân phát triển nhất Trung Quốc như trở thành một Vũ Hán 2 năm trước.
Với chiến dịch phong tỏa hoàn toàn, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Đây cũng là nội dung chính của chúng tôi ngày hôm nay.
Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, cuộc sống của 26 triệu người bỗng chốc thay đổi chóng mặt.
Và khiến người ta gợi nhắc lại Vũ Hán vào đầu năm 2020 khi dịch bệnh mới xuất hiện và cả thế giới hoảng loạn.
Khoảng 40.000 nhân viên chống dịch từ nhiều địa phương khác đã được điều động.
Tới Thượng Hải.
Truyền thông Trung Quốc miêu tả đây là chiến dịch y tế lớn nhất toàn quốc.
Kể từ khi thành phố Vũ Hán bị phong tỏa đầu năm 2020.
Một công dân chia sẻ với tờ SCMP cho biết cô cảm thấy ghen tị với cả những chú mèo.
Nhà hàng xóm vì được tự do đi lại, một việc bây giờ là mơ ước của bao người.
Cô nói, bọn chúng có thể tự do đi lại trong công viên vào ngày mùa xuân đẹp trời.
Chúng thật hạnh phúc biết bao. Trong khi đó.
Chúng tôi phải ở yên trong nhà và tôi không biết bao giờ chúng tôi mới lại có đặc quyền xa xỉ là được đi ra ngoài nữa.
Trên mạng xã hội Weibo, người dân Thượng Hải chia sẻ hàng loạt câu chuyện kể về trải nghiệm sống trong phong tỏa.
Có người chia sẻ mua rau giờ khó hơn cả giành giật vé xem concert.
Và mọi người phải dậy từ 5 giờ 45 phút sáng để tranh suất mua rau vì ứng dụng đặt đồ hoạt động bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Nhiều nhân viên ngân hàng.
Và dân chứng khoán được cho là đã phải ngủ lại, dựng trại ở văn phòng công ty để có thể tiếp tục công việc của mình.
Thành phố hồn hoa ngày nào giờ im lìm một cách đáng sợ bởi dịch Covid-19.
Nhịp sống dường như chững lại.
Cả Thượng Hải trở thành thành phố hoang.
Những gì diễn ra tại Thượng Hải lúc này khiến thế giới nhận ra dịch bệnh vẫn chưa kết thúc.
Những hình ảnh của Thượng Hải khiến người dân Trung Quốc nhớ về ký ức Vũ Hán năm 2020 đang quay trở lại.